Thành viên ECOWAS đã đồng ý về kế hoạch và đang chờ quyết định chính trị cuối cùng. Theo cao ủy của ECOWAS về chính trị, hòa bình và an ninh,
Tất cả các yếu tố dẫn đến bất kỳ sự can thiệp cuối cùng nào đều đã được bàn thảo.
Bao gồm các nguồn lực cần thiết, cách thức và thời điểm triển khai lực lượng.
Quyết định cuối cùng sẽ được đưa ra ở cấp độ chính trị.
Song ECOWAS sẽ không thông báo khi nào tấn công và tấn công vào đâu.
Trước đó, phái đoàn ECOWAS đã tới thủ đô của Niger hôm 3 tháng 8.
Song đã rời đi mà không có cuộc gặp nào với chính quyền quân sự ở nước này. Mannschaft dazu auf.
Die verfassungsmäßige Ordnung in seinem Land Cũng như Tổng thống Mohamed Bazoum bị lật đổ.
Sau cuộc đảo chính tại Niger, ECOWAS đã áp đặt hàng loạt biện pháp trừng phạt.
Nhằm vào lực lượng đảo chính ở nước này, đồng thời đưa ra tối hậu thư.
Cảnh báo sẽ sử dụng vũ lực nếu phe này không khôi phục quyền lực.
Cho Tổng thống Bazoum trong vòng một tuần kể từ ngày 31 tháng 7.
Đan Mạch đang thắt chặt kiểm soát biên giới để tăng cường an ninh trong nước.
Và ngăn chặn những cá nhân không mong muốn vào nước này sau các vụ đốt kinh Koran gần đây.
Thông tin trên được chính phủ Đan Mạch đưa ra.
Sau một quyết định tương tự của Thụy Điển hồi đầu tuần này.
Các nhà chức trách Đan Mạch lo ngại những cuộc tấn công trả thù.
Sau khi các nhà hoạt động chống Hồi giáo ở Đan Mạch và Thụy Điển.
Đốt và làm hư hỏng một số bản sao của cuốn kinh Hồi giáo trong những tháng gần đây.
Kích động sự phẫn nộ trong thế giới Hồi giáo và yêu cầu các chính phủ cấm các hành vi như vậy.
Một nhóm các nhà hoạt động cực hữu của Đan Mạch đã đốt ít nhất 10 bản kinh Koran trong tuần qua.
Và cho biết họ có kế hoạch tiếp tục đốt kinh Koran tại hai cuộc biểu tình vào ngày 4 tháng 8 và tại ba sự kiện.
Vào cuối tuần. Chính phủ Đan Mạch và Thụy Điển đã lên án các vụ đốt kinh Koran.
Và đang xem xét các luật mới có thể ngăn chặn hành vi này.
Các biện pháp kiểm soát biên giới chặt chẽ hơn của Đan Mạch.
Ban đầu sẽ được áp dụng cho đến ngày 10 tháng.
Truyền thông Ba Lan đưa tin, nước này đã đệ trình lên Liên minh châu Âu EU.
Yêu cầu khoản đầu tư hạ tầng trị giá 1 tỷ euro để hỗ trợ xuất khẩu ngũ cốc.
Và các sản phẩm nông nghiệp khác của Ukraine qua biên giới Ba Lan Ukraine.
Trước đó, Warsaw cảnh báo sẽ đóng cửa biên giới đối với nông sản Ukraine.
Nếu EU không gia hạn các biện pháp hạn chế nhập khẩu các mặt hàng này.
Từ nước láng giềng sau ngày 15 tháng 9.
Theo đề xuất của Ba Lan, 500 triệu euro sẽ được dùng để mở rộng.
Các cửa khẩu biên giới hiện có cho xe tải, cũng như cơ sở hạ tầng đường sắt.
Ở thành phố miền đông Przemysl.
Trong khi đó, 500 triệu euro còn lại sẽ được dành để hiện đại hóa.
Các cửa khẩu biên giới đường sắt giữa Ba Lan và Ukraine.
Xây dựng các điểm qua biên giới cho xe tải.
Và các trạm kiểm soát hải quan.
Đại sứ Ba Lan tại EU đã xác nhận thông tin này và cho biết thêm.
Ba Lan muốn tăng cường vận chuyển ngũ cốc của Ukraine sang nước thứ ba.
Đặc biệt là châu Phi trong một năm rưỡi tới.
Liên quan đến sáng kiến ngũ cốc Biển Đen, Bộ Ngoại giao Nga cho hay.
Kênh giao dịch trực tiếp giữa ngân hàng nông nghiệp nước này.
Và ngân hàng JP Morgan của Mỹ đã bị đóng từ hôm 2 tháng 8.
Việc kết nối giữa hai ngân hàng này là do Liên Hợp Quốc làm trung gian.
Nhằm níu chân Nga ở lại với thỏa thuận ngũ cốc.
Tuy nhiên, khi kết nối không còn, nguy cơ thỏa thuận thực sự đổ vỡ.
Càng trở nên hiện hữu.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký ban hành luật thuế phụ thu.
Đối với các doanh nghiệp lớn.
Tuy nhiên, các công ty hoạt động trong lĩnh vực dầu khí và sản xuất than.
Không phải nộp thuế phụ thu đợt này.
Khoản thuế phụ thu phải nộp không được muộn hơn ngày 28 tháng 1 năm 2024.
Các doanh nghiệp nộp thuế này trước ngày 30 tháng 11 tới.
Sẽ được giảm 50% số tiền phải đóng.
Khoản thuế này sẽ chỉ được nộp vào ngân sách liên bang.
Và sẽ là phí một lần, với khoản thu bổ sung dự kiến khoảng
Tỷ rúp, 3,4 tỷ đô la Mỹ.
Luật mới áp dụng thuế phụ thu đối với các pháp nhân có lợi nhuận.
Trung bình trong năm 2021 và 2022 vượt quá 1 tỷ rúp, 11,5 triệu đô la Mỹ.
Mức thuế này được tính bằng mức tăng trung bình cộng của lợi nhuận năm.
2021 và lợi nhuận năm 2022 trên giá trị trung bình cộng.
của lợi nhuận năm hai nghìn mười tám và lợi nhuận năm hai nghìn mười chín
Mức thuế suất quy định là 10%.
Một số loại hình tổ chức sẽ được loại trừ khỏi nhóm đối tượng.
Cần nộp thuế phụ thu, gồm các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Các pháp nhân nộp thuế nông nghiệp đơn nhất.
Các tổ chức của Nga được thành lập sau ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Các tổ chức nước ngoài bắt đầu hoạt động tại Nga thông qua.
Các cơ quan đại diện thường trú sau ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Bộ Tài chính Nga cho biết các khoản thuế sẽ được sử dụng.
Cho chi tiêu xã hội.
Tại cuộc họp trực tuyến vào ngày hôm qua.
Ủy ban giám sát chung cấp bộ trưởng của tổ chức các nước.
Xuất khẩu dầu mỏ OPEC và các đồng minh, còn gọi là OPEC cộng.
Đã quyết định giữ nguyên chính sách sản lượng hiện nay của liên minh này.
Sau khi Ả Rập Xê Út thông báo sẽ kéo dài thời gian.
Cắt giảm sản lượng tự nguyện đến hết tháng 9 năm 2023.
Trong một tuyên bố đưa ra sau cuộc họp trực tuyến.
Ủy ban trên nêu rõ sẽ tiếp tục đánh giá cẩn thận các điều kiện thị trường.
Đồng thời kêu gọi các nước thành viên tuân thủ đầy đủ cam kết cắt giảm sản lượng.
Tuyên bố được đưa ra một ngày sau khi Ả Rập Xê Út thông báo.
Sẽ cắt giảm sản lượng tự nguyện 1 triệu thùng mỗi ngày đến hết tháng 9.
Tức kéo dài thêm một tháng so với trước.
Quốc gia xuất khẩu dầu thô hàng đầu trong OPEC này còn cho biết.
Sẽ tiếp tục cân nhắc gia hạn thêm hoặc cắt giảm sâu hơn nếu cần thiết.
Nga cũng tuyên bố sẽ cắt giảm khoảng 300.000 thùng dầu xuất khẩu mỗi ngày trong tháng 9.
Để góp phần cân đối thị trường dầu mỏ.
Còn Algeria tự nguyện cắt giảm thêm sản lượng 20.000 thùng mỗi ngày ngay trong tháng 8 này.
OPEC cộng đã đạt được nhất trí về việc hạn chế nguồn cung.
Tại cuộc họp chính sách hồi tháng 6 vừa qua.
Bản tin tiếp tục với một số thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Các dịch vụ chăm sóc sức khỏe thiết yếu tại một số bang của Mỹ đã bị gián đoạn.
Do ảnh hưởng của vụ tấn công mạng nhằm vào hệ thống máy tính của các bệnh viện.
Cụ thể, vụ tấn công mạng đã gây ra sự cố bảo mật dữ liệu tại cơ sở y tế.
Do Prospect Medical Holdings có trụ sở tại bang California quản lý.
Công ty này sở hữu và vận hành 16 bệnh viện và hơn 165 phòng khám.
Và cơ sở điều trị ngoại trú tại năm bang gồm California, Texas, Connecticut, Rhode Island và Pennsylvania.
Vụ tấn công mạng đã buộc một số phòng cấp cứu phải đóng cửa.
Và xe cứu thương phải chuyển hướng đến cơ sở y tế khác.
Hiện các chuyên gia an ninh mạng đang giải quyết và điều tra vụ việc.
Các vụ tấn công mạng và tội phạm số đang có xu hướng gia tăng tại Mỹ.
Nhằm tăng cường an ninh mạng, hồi tháng 3 vừa qua.
Nhà Trắng đã công bố chiến lược an ninh mạng mới.
Trong đó hối thúc việc ban hành quy định chặt chẽ hơn đối với các hoạt động an ninh mạng hiện nay.
Trong tất cả các lĩnh vực, đồng thời cải thiện hợp tác giữa chính phủ và khu vực tư nhân.
Nền tảng chia sẻ video TikTok đã thông báo điều chỉnh nhiều tính năng.
Nhằm đáp ứng các quy định nghiêm ngặt được nêu trong đạo luật dịch vụ kỹ thuật số của Liên minh châu Âu EU.
TikTok cho biết sẽ cho phép người dùng ở châu Âu tắt tính năng cá nhân hóa.
Vốn có chức năng giúp người dùng có thể xem các video có nội dung được đề xuất dựa trên sở thích cá nhân của họ.
Ngoài ra, TikTok còn điều chỉnh cả quy định tạo điều kiện để người dùng tại châu Âu dễ dàng báo cáo các nội dung bất hợp pháp.
Đồng thời cấm quảng cáo nhằm mục tiêu vào người dùng 13 đến 17 tuổi tại châu Âu.
TikTok cũng khẳng định sẽ minh bạch hơn trong các quyết định kiểm duyệt nội dung của mình.
Cung cấp cho người dùng thêm thông tin về lý do tại sao một video bị xóa bỏ.
Đạo luật dịch vụ kỹ thuật số của EU quy định các công ty công nghệ phải tăng đảm bảo quyền riêng tư dữ liệu.
Bảo vệ trẻ em, ngăn chặn thông tin sai lệch và những ngôn từ kích động thù địch.
Ở thành phố Mumbai của Ấn Độ, nhiều nhà chung cư tập thể cũ nát vẫn tồn tại.
Và cư dân tại đây đang chứng tỏ là họ sẵn sàng liều mạng sống để bám trụ.
Nguyên nhân là bởi cư dân tại các tòa nhà chung cư tập thể cũ nát này đang sống ở khu vực trung tâm Mumbai.
Thành phố lớn nhất Ấn Độ và nơi có giá bất động sản đắt nhất cả nước.
Nằm giữa khu vực sang trọng nhất thành phố Mumbai, Ấn Độ, là tòa nhà tập thể cũ như đã bị bỏ hoang.
Tàn lụi theo thời gian từ lâu. Tường và lan can tưởng như có thể vỡ lở bất cứ lúc nào.
Tuy nhiên, hóa ra cuộc sống vẫn diễn ra ở đây.
Chúng tôi ở trong tòa nhà sửa chữa giữa chừng rồi bỏ đấy, nên chúng tôi rất sợ nhà sẽ sập bất thình lình.
Tôi có vợ và con gái 14 tuổi, vợ con tôi có những lúc cũng sợ lắm.
Chúng tôi sống ở tầng 3, ai đến đây, kể cả người giao hàng cũng sợ lắm. Họ choáng khi nhìn xuống dưới trong lúc leo cầu thang.
Tuy nhiên, đây lại là một trong những nơi giá nhà đất tăng nhanh nhất thế giới, chỉ sau Singapore và trên cả Thượng Hải.
Do đó, khoảng 600 cư dân, bao gồm các viên chức trung lưu cùng gia đình họ.
Không muốn chuyển đi khỏi nơi mà họ là hàng xóm của con gái người giàu nhất Ấn Độ.
Bên cạnh đó, tiền thuê nhà mà nhiều người trong số họ phải trả cho chính phủ chỉ từ 8.000 đến 13.000 rupee.
Tương đương hơn 2 triệu đến gần 4 triệu đồng một tháng.
Chính phủ Ấn Độ đã đề xuất chuyển những người này đến một nơi ở ngoại ô.
Tuy nhiên, một số người nói rằng nơi đó quá xa nơi họ làm việc, sẽ tốn tiền và mất nhiều thời gian đi lại.
Do vậy, cuộc sống vẫn tiếp diễn dù có phải vá víu.
Con vẫn lớn lên, không biết bao giờ mới có thể an cư.
Thưa quý vị, sau đại dịch Covid-19, Nhật Bản chứng kiến số lượng du khách nước ngoài tăng đột biến.
Nhằm cải thiện dịch vụ để kịp thời đáp ứng nhu cầu của hành khách.
Công ty đường sắt Seibu đang thử nghiệm cửa sổ phiên dịch tự động để giúp những người nước ngoài tìm đường.
Tại một trong những đầu mối giao thông phức tạp nhất của Tokyo.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Seibu Holdings đã lắp đặt cửa sổ phiên dịch tiên tiến này tại nhà ga Seibu Shinjuku, ga cuối cùng tuyến Seibu Shinjuku nằm ở quận Shinjuku của Tokyo. Thiết bị này sẽ hoạt động thử nghiệm 3 tháng trước khi được xem xét triển khai rộng rãi. Công cụ dịch như Google Translate không phải lúc nào cũng khả dụng vì Wi-Fi không có ở mọi nơi. Ở những nơi như nhà ga, thiết bị này sẽ nhanh hơn nhiều so với việc lấy điện thoại gõ từng chữ, đưa cho nhau xem và không tránh khỏi những hiểu lầm. Với thiết bị này, mọi thứ hiển thị rõ ràng và rất ổn. Mỗi ngày, nhà ga Seibu Shinjuku đón khoảng 135.000 hành khách.
Trong đó có nhiều khách nước ngoài di chuyển qua lại giữa các điểm du lịch hấp dẫn.
Như công viên chủ đề Harry Potter tại Tokyo.
Với nhiều tuyến đường sắt và trạm xe buýt lớn.
Quận Shinjuku là khu vực thử nghiệm cuối cùng cho công nghệ tiên tiến trên.
Tôi rất ấn tượng với công nghệ mới này, đây là một trải nghiệm rất Nhật Bản.
Lúc đầu công nghệ này có chút lạ lẫm nhưng rất dễ làm quen.
Vì có người hỗ trợ ở ngay sau tấm kính.
Chỉ cần nói mình cần gì và người bên trong sẽ ngay lập tức hiểu ý bạn.
Tại nhà ga, các máy bán vé truyền thống và nhân viên quầy bán vé vẫn được duy trì.
Phía Seibu Railway cho biết thiết bị phiên dịch nhằm giúp khách hàng thực hiện.
Các yêu cầu phức tạp hơn như chỉ đường hoặc thông tin về khu vực địa phương.
Đầu năm nay, thiết bị trên đã được lắp đặt thử nghiệm tại sân bay quốc tế Kansai.
Công ty Topan đặt mục tiêu bán thiết bị hiện đại này cho các doanh nghiệp.
Và văn phòng chính phủ tại Nhật Bản, trong khi số lượng du khách nước ngoài.
Và số lượng người nhập cư tại đất nước mặt trời mọc ngày càng tăng.
Tháng 6 vừa qua, hơn 2 triệu lượt khách đã đến Nhật Bản.
Đây là số lượng khách cao nhất trong một tháng kể từ khi đại dịch bùng phát vào năm 2019.
Công nghệ chúng tôi đang áp dụng có thể dịch trực tiếp giữa các thứ tiếng và tiếng Nhật.
Khi khách hàng nói tiếng nước ngoài, nhân viên nhà ga sẽ nhìn thấy yêu cầu đó.
Bằng tiếng Nhật trên màn hình và ngược lại.
Nhân viên trả lời bằng tiếng Nhật thì màn hình sẽ chuyển đổi sang ngôn ngữ hành khách yêu cầu.
Đây là nhà ga quốc tế, do đó chúng tôi sử dụng màn hình này để hỗ trợ du khách từ các nước khác nhau.
Số khách từ Mỹ và châu Âu vượt các mức trước đại dịch trong bối cảnh chi phí du lịch.
Giảm xuống mức thấp nhất trong nhiều thập kỷ nhờ giá đồng yên đi xuống.
Trong bối cảnh Nhật Bản tiếp tục chào đón số lượng du khách quốc tế ngày càng tăng.
Việc áp dụng hệ thống dịch đồng thời của công ty đường sắt Seibu phản ánh nỗ lực.
Từ phía doanh nghiệp lẫn quốc gia trong việc cung cấp trải nghiệm không rào cản.